Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin đến từ tỉnh Kiên Giang.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm 1996, trú tại thành phố Hà Nội, về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phát hiện Lâm có hành vi hoạt động tín dụng đen trên địa bàn nên đã tiến hành mời đối tượng làm việc.
Quá trình điều tra thì Lâm thừa nhận là từ đầu năm 2023, Lâm từ Hà Nội vào thành phố Rạch Giá để hoạt động tín dụng đen với các hình thức cho vay tiền góp ngày và tiền đứng với lãi suất cao vượt quá quy định của pháp luật.
Cụ thể là từ ngày 8 tháng 11 năm 2023, Lâm đã cho 5 người phụ nữ trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Vay số tiền 185 triệu đồng, góp trong vòng 25 ngày với lãi suất 365% một năm, gấp 18,25 lần so với lãi suất quy định, thu lợi bất chính trên 52 triệu đồng.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa phát hiện và thu giữ lô hàng hóa thuốc lá điện tử và tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ được bày bán tại một hiệu cắt tóc trên địa bàn phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.

Tạo điều kiện thuận lợi và an toàn cho người dân và du khách khi tham gia giao thông. Hiện việc thi công hơn 4 km còn lại từ thác Datanla xuống chân đèo đang được.
ubnd tỉnh lâm đồng tổ chức lễ thông xe ba km đèo bren đà lạt
Thông xe kỹ thuật toàn tuyến vào cuối tháng 12 nhân dịp kỷ niệm Đà Lạt 130 năm hình thành và phát triển.
Thưa quý vị, khám phá Hà Nội bằng xe buýt 2 tầng từ lâu đã là lựa chọn của nhiều người dân cũng như là du khách tới tham quan thủ đô.
Và dịch vụ này được đánh giá là một trong những trải nghiệm thu hút du khách bậc nhất hiện nay.
Mới đây thì để phát triển thêm về loại hình này thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa chấp thuận cho công ty cổ phần xe khách.
Tổ chức vận.
Hành tuyến City Tour 03 Thăng Long Thắng Cảnh. Và đây là loại hình xe buýt nhỏ một tầng thoáng nóc, sức chứa 20 chỗ ngồi.
Được trang bị hệ thống thuyết minh tự động đa ngôn ngữ gồm tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Nhật, tiếng Trung và tiếng Hàn.
Hoàng thành Thăng Long, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Nhà hát lớn Hà Nội hay nhà tù Hỏa Lò là những điểm tham quan mà du khách sẽ được ghé qua.
Khi sử dụng tuyến xe buýt Thăng Long Thắng Cảnh đã được đưa vào hoạt động từ cuối tháng.
Nước uống và nón lá in nhiều hình vẽ đẹp mắt được trang bị cho khách hàng là điểm đặc biệt của tuyến xe buýt này.
Khi đi trên tuyến du lịch thì có một bạn hướng dẫn viên rất là nhiệt tình và chu đáo với cả khách hàng, quan tâm khách và có phát cho khách những cái nón để có thể là trải nghiệm che mưa che nắng.
Lộ trình tuyến xe này đi qua phố cổ và khu vực Hồ Tây, du khách được trải nghiệm ngắm cảnh và đi qua các địa điểm nổi tiếng của thành phố.
Nhân viên phục vụ trên xe đều được đào tạo về tiếng Anh và các thông tin về lịch sử, điểm đến của thắng cảnh, nơi tuyến đi qua, nhằm truyền tải, giới thiệu thông tin đến du khách trong và ngoài nước.
So với giá vé của chuyến xe buýt 2 tầng thì giá vé của Hà Nội City Tour chỉ khoảng 100.000 thì em thấy đấy cũng là một mức giá khá hợp lý khi mà mình có thể đi quanh Hà Nội để chiêm ngưỡng những cái nét đẹp ở đây.
Đi xe buýt là rất là vui.
Mà đi nhiều điểm tham quan là có những điểm mà bà mang tiếng ở Hà Nội nhưng bà chưa đi bao giờ. Hay là hôm nay đi biết nhiều chỗ mà mát mẻ.
Nhỏ gọn, thoáng mát, dễ dàng đi vào những phố nhỏ để nhìn ngắm và tham quan thủ đô là những đặc điểm nổi bật của tuyến xe buýt này.
Tuyến xe buýt City Tour 03 Thăng Long Thắng Cảnh sẽ phục vụ người dân từ 9 giờ sáng đến 18 giờ hàng ngày.
Các loại vé sẽ bao gồm vé lượt, vé 4 giờ.
Và vé ngày với mức giá từ 100 đến 250.000 đồng một ngày.
Hôm nay ngày 14 tháng 12 là thời điểm điều chỉnh giá xăng theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Trong kỳ điều hành ngày hôm nay thì giá xăng dầu tiếp tục được điều chỉnh giảm.
Cụ thể xăng E5 RON 92 giảm 778 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 9.

Dầu diesel 0.05 S giảm 711 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 958 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 s giảm 549 đồng một kg.
Sau điều chỉnh thì giá xăng dầu từ 15 h ngày 14 tháng 12 là.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 20.512 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 21.405 đồng một lít.
5 S không cao hơn 19.010 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 19.964 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 CST 3.5S không cao hơn 14.978 đồng một kg.
Thưa quý vị, nông dân tỉnh Đắk Lắk, thủ phủ cà phê của cả nước.
Đang vào cao điểm của mùa thu hoạch cà phê niên vụ năm 2023 2024.
Năm nay thì cà phê được giá, được mùa.
Nông dân Đắk Lắk rất phấn khởi.
Cà phê là sản phẩm nông nghiệp chủ lực trong cơ cấu nền kinh tế của tỉnh Đắk Lắk.
Là cây trồng gắn bó lâu đời với người nông dân trên địa bàn tỉnh.
Và tỉnh Đắk Lắk hiện có 212.915 hectare cà phê.
Dự kiến là sản lượng cà phê niên vụ 2023-2024 đạt trên 570.000 tấn.
Tăng hơn 5% so với niên vụ trước.
giá cà phê đang giao động trên sáu mươi đồng một kg cà phê nhân

Theo đánh giá thì sản lượng cà phê tăng do vụ mùa cà phê năm nay gặp nhiều thuận lợi.
Mưa không nhiều, nắng đồng đều, chất lượng cà phê tương đối đảm bảo.
Bên cạnh đó thì nhiều diện tích tái canh cà phê ứng dụng giống mới đã được thu hoạch.
Góp phần tăng năng suất, giá trị và sản lượng cà phê.
Ngoài ra thì trong năm nay, giá cà phê ở mức cao nên là người dân quan tâm đầu tư.
Chăm sóc cho vườn cây khá tốt, mang lại triển vọng lạc quan cho ngành hàng cà phê.
Và bà con sản xuất cà phê.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đắk Lắk cũng kỳ vọng với giá cà phê tăng cao như hiện nay.
Nông dân trồng cà phê chú trọng sản xuất cà phê chất lượng cao.
Cà phê có chứng nhận, liên kết hợp tác trong sản xuất, chế biến và tiêu thụ cà phê.
Góp phần nâng cao uy tín, chất lượng sản phẩm cà phê Buôn Ma Thuột nói riêng.
Cà phê Đắk Lắc nói chung.
Tại Bình Định thì ruốc biển đang xuất hiện sớm và dày đặc.
Gần bờ mang lại nguồn thu lớn cho ngư dân trong mùa biển động.
Từ đầu tháng 12 dương lịch thì những đàn ruốc đã đổ xô vào vùng biển gần bờ.
Thuộc xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn và xã Mỹ An, huyện Phù Mỹ, hứa hẹn mùa bội thu của ngư dân.
Các luồng ruốc xuất hiện dày đặc, tàu của ngư dân chỉ cần đi cách bờ chừng 1 km là đã có thể khai thác.
Ruốc biển được đánh giá, được đánh và bắt khẩn trương, nếu không nhanh thì đàn ruốc có thể theo con nước di chuyển đi mất.
Hiện tại thì đang mùa biển động, tàu đánh bắt xa bờ không thể ra khơi.
Nên ngư dân luôn mong ngóng những đàn ruốc.
Di chuyển gần bờ. Ruốc biển được các thương lái thu mua với giá giao động từ 18 đến 20.000 đồng một kg.
Sau mỗi chuyến ra khơi chỉ 2 đến 3 giờ đồng hồ.
Mỗi tàu cá của ngư dân có thể đánh bắt từ 3 đến 4 tạ ruốc, thu về hàng triệu đồng.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là vựa trồng quất cảnh lớn nhất miền Trung.
Ở thời điểm này thì các nhà vườn tại đây đang tất bật chuẩn bị cho vụ Tết.
Mặc dù là thời tiết có nhiều bất lợi.
Nhưng mà sản lượng quất cảnh được trồng vẫn đảm bảo để cung ứng cho thị trường.
Hầu hết là các vườn đã được các thương lái đến đặt mua từ nhiều tháng trước.
Và đây chính là tín hiệu đáng mừng.
Người nông dân cũng rất là phấn khởi, kỳ vọng một vụ mùa được giá.
Hơn 95% chậu quất cảnh trong vườn ông Nguyễn Thiện Nhân đã được thương lái đặt mua.
Tuy giá bán không cao hơn năm trước.
Nhưng ông Nhân vẫn rất phấn khởi vì đầu ra cây quất cảnh ổn định.
Họ đặt mua cũng hết 95%, 95 đến 97% rồi đó.
Nhưng mà có cái rằng là cái giá thì nó không được như mọi năm.
Nhưng mà thu nhập thì nó cũng không bằng 10 năm thôi.
Tại vì năm nay thì không biết như thế nào.
Nhưng mà để phục vụ cho hắn thì mình vẫn phải chăm miết đến cuối năm.
Đầu tư 650 chậu quất cảnh tầm trung.
Vườn của gia đình chị Nguyễn Thị Phượng cũng đã được thương lái đặt hàng gần 600 chậu.
Tại các vườn, nhiều lao động đang tập trung vào công đoạn cuối cùng trước khi xuất bán.
Cắt tỉa vỏ trái mà không hư với là không cần thiết.
Với lại mấy cái chồi sao đồ để cho lên cái lọc non.
Còn tàu thế khi quật là người ta tạo thế từ đào.
Trước khi vô cái chạo quật là ta tạo thế cho là cây quật cân đối ra đó.
Rồi ra cành nào dư là mình phải cắt tỉa.
Quất năm nay sai quả lá to, dáng đẹp và có nhiều kích cỡ phù hợp với nhu cầu người tiêu dùng.
Để cây quất cảnh đạt chất lượng, người dân vùng chuyên canh phải nghiên cứu.
Chăm sóc cây tránh sâu bệnh hại trước thời tiết.
Thất thường, chi phí đầu tư, chăm sóc cao nhưng giá thành quất Cẩm Hà.
Vẫn duy trì ở mức bình ổn phục vụ thị trường Tết.
Thuốc mà để trị nấm để giữ trái, giữ cây cho nó không bị ảnh hưởng thời tiết.
Để cho cái cây mình sau ra thị trường nó đẹp.
Thì cái lụa nấm thì nó gấp 10 lần.
Thuốc nấm là gần như là gấp 10 lần cái thuốc hóa học.
Phân với thuốc là tan, tan tỷ lệ cũng.
Nói chung cũng giữ được gió để cho người dân.
Tiêu dùng vì năm nay là lụt nhiều quá.
Nên cũng ảnh hưởng đến tiêu dùng của người dân.
Hiện trên địa bàn xã Cẩm Hà có gần 500 hộ dân trồng quất cảnh.
Cung cấp khoảng 45 cây cho thị trường các tỉnh miền Trung.
Để đảm bảo đầu ra ổn định và duy trì được chất lượng quất cảnh Hội An.
Chính quyền địa phương cũng chú trọng công tác quảng bá.
Và hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc để cây tăng trưởng phát triển tốt.
Phối hợp và tổ chức được.
Lớp học nghề theo hướng hữu cơ là trong cái chương trình ngắn ngày là trong vòng là 3 tháng.
Chỗ này là phối hợp với lượng phòng kinh tế.
Mời cái chuyên gia về nông nghiệp là sẽ hướng dẫn cụ thể.
Và trao đổi những cái vấn đề thắc mắc liên quan đến cái vấn đề quận.
Đối với bà con nông dân.
Năm nay nhiều nhà vườn tại thành phố Hội An tập trung đầu tư.
Trồng quất cảnh tầm trung và cỡ lớn.
Mỗi cây giao động từ 1 triệu đến 7 triệu đồng.
Tùy loại và dáng cây, đem lại nguồn thu đáng kể cho người nông dân.
Sau một năm chăm bón.
Và tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Bảo Trân kính chào quý vị khán giả đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, công ty cổ phần đầu tư Thế giới Di động vừa cập nhật kết quả.
Kinh doanh sa sút, đồng thời cho biết vào quý này sẽ đóng khoảng 200 cửa hàng.
Theo kế hoạch mới công bố, Thế giới di động sẽ cân nhắc đóng khoảng 200 cửa hàng.
Trong quý tư 2023, đây là những cửa hàng không hiệu quả về doanh thu và lợi nhuận.
Việc đóng cửa hàng sẽ được điều chỉnh phù hợp tại từng thời điểm.
Tình hình kinh doanh khó khăn của ngành nói chung và Thế Giới Di Động nói riêng.
Bắt đầu từ cuối năm ngoái và đang ngày càng ăn mòn lợi nhuận của các nhà đầu tư.
Khó khăn hiện hữu ngày càng rõ nét và chưa có dấu hiệu phục hồi.
Khiến Thế Giới Di Động bắt buộc mạnh tay cắt giảm chi phí, bắt đầu từ chi phí nhân viên.
Cục Quản lý Thị trường Kiên Giang xây dựng kế hoạch cao điểm chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả cuối năm 2023, dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Từ nay đến hết ngày 29 tháng 2 năm 2024, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang.
Sẽ tiếp tục chú trọng công tác tuyên truyền, từ đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của tổ chức cá.
Doanh và người tiêu dùng. Bên cạnh đó, tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát thị trường, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Về thương mại. Đối với địa bàn có biên giới, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang sẽ rà soát.
Giám sát chặt chẽ kho bến bãi, điểm tập kết hàng hóa khu vực cửa khẩu, chợ biên giới, tuyến vận chuyển.
Vào nội địa. Đặc biệt quan tâm các mặt hàng trọng điểm như đường cát, thuốc lá điếu, xăng dầu.
Hàng điện tử điện lạnh đã qua sử dụng, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Riêng đối với địa bàn nội địa, quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang kiểm tra kiểm soát hàng hóa.
Tại trung tâm thương mại, chợ truyền thống, các tuyến đường có nhiều hoạt động sản xuất, kinh doanh hàng hóa.
Từ đầu năm 2023 đến nay, số vụ vi phạm về hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ đang có xu hướng gia tăng.
Với 4.000 vụ, tăng trên 126% so với cùng kỳ năm 2022. Đây là thông tin được Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Chia sẻ tại tọa đàm chống hàng lậu, hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Bảo vệ thương hiệu doanh nghiệp do tạp chí Hải quan tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia, các lô hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ được cơ quan hải quan phát hiện.
Trong thời gian qua, chủ yếu có xuất xứ từ Trung Quốc.
Đáng chú ý, có những vụ nhập khẩu hàng với số lượng lớn, như lô hàng gần 40 container dây cáp điện.
Có dấu hiệu giả mạo xuất xứ do một doanh nghiệp nhập khẩu qua cảng Cát Lái đã bị Cục Hải quan.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện khởi tố hình sự.
Vào cuối tháng 2 năm 2023 đang được Công an tp Hcm điều tra làm rõ.
Tại các cửa khẩu, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại tiếp tục tiềm ẩn, diễn biến phức tạp.
Trong 10 tháng năm 2023, toàn ngành hải quan đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 14.141 vụ việc vi phạm pháp luật hải quan.
Trị giá hàng hóa vi phạm ước tính 5.692 tỷ đồng.
Cơ quan hải quan đã khởi tố 35 vụ và chuyển cơ quan khác.
Kiến nghị khởi tố 97 vụ.
Số tiền thu nộp ngân sách nhà nước trên 430 tỷ đồng.
Riêng về hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Từ năm 2022 đến nay, lực lượng hải quan đã phát hiện, xử lý gần 100 vụ việc với tổng trị giá hàng hóa trên 18 tỷ đồng.
Tuy nhiên, cơ quan hải quan cho biết công tác đấu tranh chống buôn lậu hàng giả.
Hàng vi phạm sở hữu trí tuệ trong lĩnh vực hải quan còn những khó khăn, vướng mắc.
Khi các quy định của pháp luật còn có vướng mắc bất cập.
Chúng tôi thì cái luật sở hữu trí tuệ thì sửa rất nhiều lần rồi, phải nghị định. Thực sự nghị định xử phạt hành chính, đặc biệt trước.
Cho mình nghị định 99.
13, sau đấy là nghị định số 1.

Thực sự tôi thấy là cái điều khoản từ điều 6 đến điều 14.
Hải quan chỉ có quyền mà hàng xử lý xử hành chính với hàng quá cảnh nhập cảnh nhập khẩu.
Chứ không có thẩm quyền của chúng ta xuất khẩu.
Đấy thì cái đấy thì chúng tôi là kiến nghị rất nhiều lần.
Mà vẫn.
Không cái nghị định 21 126 vẫn không đưa vào.
Như vậy thì.
Thì vấn đề khi vấn đề hàng xuất khẩu trường hợp này.
Mà chúng tôi đã theo đuổi vụ kiện.
Công ty Hoàng Nguyễn.
Có xuất khẩu của bánh kẹo.
Cho công ty Chocopie.
Là từ khi chúng tôi biết xác định chỗ của cái hàng giả rồi.
Nhưng mà khi mà chúng tôi không vì phát hiện giám định rồi.
Có yếu tố vi phạm để lập biên bản xử lý.
Nên khi chúng tôi không có xử phạt.
Kéo dài.
Cái chỗ quản lý thị trường.
Trong thành phố.
Cái bèo hết.
chúng tôi thấy rằng là hải quan cần thiết
Thực tiễn chúng tôi thấy rằng.
Hải quan cần thiết phải có thẩm quyền xử phạt.
Trước thực trạng trên.
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả đấu tranh.
Với tội phạm buôn lậu, hàng giả.
Vi phạm sở hữu trí tuệ.
Ngành hải quan kiến nghị sửa đổi.
Bổ sung quy định trong các văn bản quy phạm pháp luật.
Để tạo sự thống nhất trong việc áp dụng.
Chế tài xử lý đối với hành vi vi phạm.
Về hàng giả, hành vi vi phạm sở hữu trí tuệ.
Cần bổ sung quy định về thẩm quyền xử phạt.
Vi phạm hành chính cho lực lượng hải quan.
Đối với hành vi vi phạm về sở hữu công nghiệp.
Đặc biệt, trong những tháng cuối năm 2022,
Nhất là dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tình hình buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả.
Trên địa bàn cả nước sẽ có những diễn biến.
Theo thông tin từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong quý 4 năm 2000.
Thành phố cần hơn 81.000 chỗ làm việc.
Nhu cầu tuyển dụng tập trung.
Tại các lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Công nghiệp xây dựng và nông lâm nghiệp thủy sản.
Tại bốn ngành công nghiệp trọng yếu.
Nhu cầu nhân lực cần hơn 15.000 chỗ làm việc.
Chiếm 18,58% tổng nhu cầu nhân lực quý tư.
với ngành cơ khí chiếm năm bảy mươi chín
5,79%, ngành điện tử công nghệ thông tin chiếm 5,79%.
Ngành chế biến tinh lương thực thực phẩm chiếm 3,9.
Ngành hóa dược cao su chiếm ba.
Nhu cầu nhân lực chính ngành dịch vụ chủ yếu.
Cần hơn 53.300 chỗ làm việc.
Chiếm 65,69% tổng nhu cầu.
Đối với lao động đã qua đào tạo.
Nhu cầu nhân lực chiếm 87,41%.
Trong đó trình độ đại học trở lên.
Cao đẳng chiếm 19,06%.
Trung cấp chiếm 23,4.
Sơ cấp chiếm 21,68%.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội nhận định.
Những tháng cuối năm.
Thường có nhu cầu tuyển dụng đối với lực lượng lao động.
Chưa qua đào tạo, lao động bán thời gian.
Lao động thời vụ.
Nên nhu cầu lao động phổ thông chiếm 12,59%.
Ngoài ra, đơn vị ghi nhận nhiều doanh nghiệp.
Có nhu cầu tuyển dụng những tháng cuối năm.
Trên 100 lao động.
Đối với một số lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Công nghiệp chế biến, tài chính bảo hiểm.
Dịch vụ bảo vệ, bất động sản.
Tại kỳ họp thứ 13, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
khóa mười nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Các đại biểu Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã biểu quyết thông qua 9 nghị quyết.
Liên quan đến nghị quyết 98 của Quốc hội.
Trong đó có mức chi gần 1,5 tỷ đồng mỗi năm.
Để thu hút một chuyên gia, nhà khoa học.
Người có tài năng đặc biệt.
Đối tượng áp dụng lần này được mở rộng hơn.
Không chỉ các sở ngành thuộc.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm như trước đây.
Mà còn áp dụng với Ủy ban Nhân dân.
Quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Mức hỗ trợ ban đầu tối đa 100 triệu đồng.
Chỉ áp dụng một lần.
Mức thu nhập hàng tháng từ 30 triệu đồng.
Đến 100 triệu đồng một người một tháng.
Mức thu nhập khuyến khích nghiên cứu khoa học.
Phát huy năng lực trí tuệ cá nhân.
Được hưởng là 5% kinh phí ngân sách.
Thành phố chi cho công trình.
Sản phẩm khoa học nhưng không thấp hơn
triệu đồng và không vượt quá 1 tỷ đồng.
Mới đây tại trường Cao đẳng nghề Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Tp Hcm.
Phối hợp với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tổ chức sản xuất giao dịch việc làm trực tiếp.
Và trực tuyến liên kết khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Và các tỉnh lân cận.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Tham gia sàn giao dịch có 16 trung tâm.
Dịch vụ việc làm các tỉnh thành.
Tham gia tuyển dụng trực tiếp.
Tại điểm cầu chính ở tp hcm.
Có 29 doanh nghiệp với nhu cầu tuyển dụng.
Khoảng 2.600 vị trí việc làm.
Bên cạnh đó, có 152 doanh nghiệp.
Tuyển dụng trực tuyến.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Với nhu cầu tuyển dụng hơn 11 vị trí việc làm.
Và 1.200 người lao động tham gia trực tuyến.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh, công tác giải quyết việc làm.
Cho người lao động luôn nhận được sự quan tâm.
Của các cấp ngành và địa phương.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Giải quyết việc làm cho người lao động.
Chính là giúp họ tạo ra thu nhập đảm bảo cuộc sống.
Cho bản thân, gia đình và góp phần tăng trưởng kinh tế.
Giảm tỷ lệ thất nghiệp, ổn định an sinh xã hội.
Do vậy, sàn giao dịch việc làm liên kết vùng.
Hướng đến kết nối cung cầu lao động.
Giữa doanh nghiệp với người lao động.
Giữa các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Hàng năm, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục tổ chức nhiều sàn giao dịch trực tiếp và.
Trực tuyến để kết.
Đối với các cái tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Và các tỉnh lân cận.
Và kiếm nhiều cái chương trình.
Hợp tác và các cái dự án chung.
Để cụ thể hóa các cái nguồn lực.
Và tạo ra nhiều cái cơ hội.
Việc làm hơn nữa cho người lao động.
Cũng như là cái cơ hội.
Để cho người doanh nghiệp.
Có cơ hội được tuyển dụng.
Nhiều hơn nữa cái nguồn lực.
Có chất lượng cao.
Ở các cái tỉnh để có cơ hội.
Sàn giao dịch liên kết vùng lần này.
Là cơ hội tốt cho người lao động.
Có cơ hội thay đổi môi trường làm việc.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh.
Và ngược lại, kết nối trực tiếp.
Trực tuyến nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp.
Qua đó tìm việc làm phù hợp.
Nhất là người lao động mất việc làm.
Việc cắt giảm lao động ở các doanh nghiệp.
Đây còn là dịp để các doanh nghiệp.
Tuyển dụng nguồn lao động lớn, chất lượng tốt.
Không chỉ phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong dịp lễ Tết cuối năm.
Mà còn ổn định lực lượng lao động.
Từ đó thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh.
Trong những năm tiếp theo.
Góp phần khôi phục và phát triển kinh tế.
Xã hội địa phương.
Để đảm bảo công tác kết nối trực tuyến.
Trung tâm dịch vụ việc làm các tỉnh thành phố.
Đã bố trí trang thiết bị phục vụ.
Gồm máy tính kết nối mạng internet.
Đường truyền Internet, cài đặt tài khoản Skype.
Qua cái sàn này thì cũng có 13 cái điểm cầu.
Tổ chức trực tuyến.
Tại các tỉnh, 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Thì các cái sàn này cũng nêu rõ.
Số lượng cần tuyển người của các tỉnh.
Và người lao động chỉ cần.
Là kết nối online.
Thì có sẽ là tiếp cận được các vị trí việc làm.
Thì cũng thông tin luôn.
Là thành phố Hồ Chí Minh cũng có mong muốn.
Là mình kết nối với các tỉnh.
Để đưa các lực lượng lao động.
Mà vừa rồi của thành phố.
Trở về sau khi hưởng thất nghiệp.
Thì có thể quay lại địa phương.
Và có thể tìm kiếm việc làm dễ dàng ở các địa phương.
Đặc biệt là các cái vùng lân cận của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ khai mạc.
Các doanh nghiệp tập trung các hoạt động tư vấn.
Giới thiệu việc làm, cung cấp thông tin thị trường lao động.
Đa dạng hóa các hoạt động kết nối trực tiếp.
Trực tuyến với người lao động.
Thông qua phần mềm Skype, website, kênh thông tin điện tử.
Để người lao động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh trao đổi phỏng vấn.
Tìm việc làm phù hợp với năng lực.
Đại diện các trung tâm dịch vụ việc làm cũng cam kết.
Sẽ hỗ trợ doanh nghiệp tuyển dụng.
Trong việc tìm kiếm nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thay vì phải mất nhiều công sức và chi phí.
Để tìm kiếm ứng viên phù hợp từ các khu vực xa.
Các doanh nghiệp sẽ có cơ hội tiếp cận.
Với một lượng lớn ứng viên tiềm năng.
Đến từ các địa phương.
Bên cạnh đó, nhằm phục vụ công tác tư vấn.
Giới thiệu việc làm cho người lao động.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tp hcm.
Cũng ký kết chương trình hợp tác với các doanh nghiệp.
Và tổ chức thảo luận về xây dựng cơ sở dữ liệu.
Cung cầu lao động liên thông giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Với vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và các tỉnh lân cận.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.